Sảnh nối từng cặp dây lại với nhau. Ở hai đầu thân đàn.
Dùng dây mấu bện chặt có nhiệm vụ giữ căng dây đàn. Dùng dùi lửa khoét thủng hai mắc tre.
Tạo âm vang cho thân đàn.
Sau khi cây đàn nên hình.
Thì nghệ nhân phải biết cân chỉnh.
Cho tiếng đàn chapi có hồn.
Khi đánh lên.
Thì lời ăn tiếng nói của nó.
Mới đi qua tai.
Rồi ở lại mãi với lòng người.
Đàn chapi với vẻ ngoài đơn sơ.
Mộc mạc là vậy.
Nhưng mỗi công đoạn làm nên cây đàn.
Đều là tâm tư.
và tiếng lòng trong trẻo của người nghệ nhân.
Và cứ như thế.
Chamaléa Âu đã dành tâm huyết.
Cả đời mình cho tiếng đàn chapi.
Mãi vang lên.
Trên buôn làng Rắc Lây.
Ở thôn Ma Nới.
Ông Âu yêu quý cây đàn chapi.
Như chính người thân của mình vậy.
Đi lên nương.
Ngày nào ông cũng mang theo chapi.
Nhiều bà con quê hương ông.
Mê lắm tiếng đàn chapi.
Và tiếng hát.
Của Chamaléa Âu.
Mỗi khi nghỉ ngơi.
Giữa lúc làm nương.
Hòa vào tiếng suối.
Róc rách của núi rừng.
Như một bản tình ca.
Gửi gắm núi non đại ngàn.
Cả cuộc đời gắn bó với Chapi.
Mong ước duy nhất của ông Âu.
Là người con trai của ông.
Cũng sẽ học được cách làm đàn chapi.
Và yêu cây đàn chapi.
Như yêu nguồn cội.
Của đồng bào mình vậy.
Bởi chỉ có như thế.
Tiếng đàn chapi.
Mới có thể vang lên mãi.
Nơi núi rừng Ma Nới.
Quê hương ông.
Chúng tôi tìm đến Ma Nới.
Một xã miền núi.
Còn nhiều khó khăn của huyện Ninh Sơn.
Tỉnh Ninh Thuận.
Vào một ngày thấm ướt mưa rừng.
Chamaléa đón chúng tôi.
Bằng nụ cười hồn hậu.
Dường như người con của núi rừng này.
Đã xóa tan đi cái lạnh.
Mà những cơn mưa rừng đang chút xuống.
Khi chúng tôi tới thăm ông.
Ông Âu không khác trong trí tưởng tượng.
Của chúng tôi.
Với mái tóc dài và bạc của nắng gió.
Qua chút thời gian.
Làn da ngăm đặc trưng.
Của những người con Raglai hồn hậu.
Nơi đại ngàn.
Và ấn tượng nhất.
Có lẽ là đôi mắt ông.
Luôn rực sáng.
Nhắc đến đàn chapi.
Người nghệ nhân ấy giới thiệu cho chúng tôi nghe.
Thật say sưa.
Có lẽ với người nghệ nhân già này.
Không ít người đã tới đây.
Và hỏi ông về đàn chapi.
Và chúng tôi là đoàn thứ bao nhiêu.
Ông cũng không nhớ nổi.
Thế nhưng ông chẳng hề từ chối.
Mà từ trong ánh mắt của ông.
Chúng tôi thấy được tình yêu mãnh liệt của ông.
Dành cho cây đàn chapi.
Công cụ chứa đựng tâm hồn.
Của núi rừng.
Và có lẽ đó là lý do vì sao.
Tiếng đàn chapi luôn được vang lên.
Cùng tiếng núi, giọng rừng.
Bởi chính những người con.
Luôn đầy lòng nhiệt huyết.
Mong muốn lưu giữ lại cái hồn cốt.
Của dân tộc mình như ông.
Tôi đang có mặt ở nhà của một nghệ nhân.
Người dân tộc Raglai.
Ở thôn Do, xã Ma Nới, huyện Ninh Sơn, tỉnh Ninh Thuận.
Ông là một trong những người Raglai hiện nay.
Vẫn còn lưu giữ và sử dụng thành thạo.
Các nhạc cụ truyền thống của dân tộc mình.
Và để tìm hiểu về nhạc cụ của người Raglai.
Cũng như cách sử dụng của chúng.
Thì chúng ta sẽ gặp gỡ và trò chuyện với ông.
Xin chào bác Chamaléa. Đúng rồi. Đúng rồi. Thưa.
Thưa ông Chamaléa.
Thì đây chính là loại nhạc cụ gì đấy ạ?
Đây là Chapi.
Ông Âu đã học.
Cái làm đàn chapin này từ năm bao nhiêu tuổi?
Và đến bây giờ là bao nhiêu năm rồi ạ?
Lúc khi đó lớp 12.
Đến hôm nay ôi trời.
Nghe, bắt đầu nhìn.
Thấy bắt đầu tiếp tục làm. Ông.
Cho Malia.
Cho bà cho mà lại lỡ.
Là cháu ruột của ông Âu á.
Ông mất từ năm 80.
Mất năm 80.
Ông Áo đi bộ đội.
Đề thứ nhất 71. Bài.
Trở về gia đình. 77, 79.
Nhớ lại rồi mới.
Mới nghe, nghe rồi.
Không được mất.
Đăn cho pi.
Như vậy là bây giờ ở thôn Do là có tất cả là bao nhiêu người biết làm Chapi ạ?
Hồi đó nhiều người lắm.
Bữa nay chỉ có một mình ông Ao thôi.
Tại vì là họ không thích.
họ không yêu
Họ không yêu.
Hôm nay gọi là cái.
Gọi là theo.
Vậy là 10千塊啊。
Cứ nghe sập sình không?
Chỉ có một mình A thôi.
Còn nhớ là.
Đời mẹ đời cha.
Dưới mái nhà đơn sơ của mình.
Ông Chamaléa Âu dành hẳn một không gian cho việc chế tác.
Và giới thiệu các loại nhạc cụ truyền thống Rắc Lây.
Những người đam mê nhạc cụ truyền thống Rắc Lây.
Thường tìm đến.
Để được ông hướng dẫn cách đánh mã la.
Chơi đàn chapi.
Sử dụng kèn bầu.
Hoặc tìm hiểu những nét văn hóa độc đáo.
Của cộng đồng người Raglai nơi đây.
Cần mẫn như chú ong rừng chăm chỉ.
Ông đã và đang góp phần hạn chế.
Sự mai một của các nhạc cụ truyền thống nói riêng.
Và văn hóa Rắc Lây nói chung.
Dù tuổi đã cao.
Nhưng mỗi khi ở bên những cây chapi của mình.
Ông như ngồi cạnh những người bạn.
Những người thân.
Ông Chamaléa Âu.
Giải bày nỗi lòng bằng tiếng đàn chapi.
Và gần 20 năm qua.
Tiếng đàn chapi của ông.
Luôn thổn thức nỗi niềm trăn trở.
Trước sự mai một.
Của những giá trị truyền thống mà ông đang nắm giữ.
Bạn tôi à.
Quê hương Ma Nới đã đẹp hơn rồi.
Trẻ con trong làng.
Được đi học cái chữ.
Được mặc áo mới.
Bạn tôi à.
Ma nới quê hương mình.
Giờ đẹp hơn nhiều.
Đã có con đường dài.
Bạn là cây đàn ấy.
Bạn tôi à.
Ma nới quê mình.
Giờ đã con đường dài.
Bạn tôi à.
Ma nới quê mình.
Giờ đã con đường dài.
Trẻ con được đến trường học cái chữ.
Đã có quần áo mới. Năm nay tôi.
Nương, trồng cây lúa.
Để có gạo ăn.
Người Rắc Lây giờ hết đói rồi.
Nhờ Chapi.
Tôi cất tiếng hát.
Tôi nhớ bạn.
Bạn tôi à.
Cái bụng bà con giờ hết đói rồi.
Nhưng giờ không ai chơi chapi nữa.
Tôi nhớ bạn.
Ngoài làm và chơi đàn chapi.
Chamaléa Âu vẫn đánh Mã La.
Mỗi khi đánh mã la.
Ông Âu vui lắm.
Những lúc như thế.
Các cháu nhỏ trong bản.
Lại túm tụm lại.
Ngồi nghe ông chơi.
Và học theo ông.
Ông muốn truyền lại.
Để thế hệ sau mãi mãi không bao giờ.
Có thể quên được tiếng Mã La.
Tiếng Chapi.
Hay tiếng đàn đá.
Những giá trị truyền thống tốt đẹp của cộng đồng mình. Người Raglai có nhiều loại nhạc.
Nhưng giờ đây.
Thanh niên Rắc Lây không mấy ai mặn mà.
Với nhạc cụ của dân tộc mình.
Do vậy, đầu năm 2000.
Khi ngành văn hóa thể thao du lịch tỉnh.
Tuyển chọn những nghệ nhân rắc lây.
Ra Hà Nội biểu diễn.
Tại Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam.
Để quảng bá những giá trị văn hóa truyền thống.
Đặc sắc của người Rắc Lây.
Ông Chamaléa Âu.
Là một trong những người đầu tiên.
Được tham gia sự kiện này.
Đó không chỉ là trách nhiệm.
Mà còn là niềm vinh dự đối với ông.
Xã hội đã phát triển hơn.
Cuộc sống người Rắc Lây.
Cũng có nhiều tiến bộ từng ngày.
Trẻ em Ma Nới giờ đây đã có điểm trường.
100 đồng bào Rắc Lây.
Tại đây cho con em đến lớp.
Tiếp cận với nhiều kiến thức bổ ích.
Chỉ tiếc rằng.
Cùng với sự tiến bộ từng ngày của đồng bào nơi đây.
Thì nhiều nét văn hóa truyền thống.
Lại thưa thớt dần.
Chapi cũng là một trong số đó.
Có lẽ ở Ma Nới.
Muốn được nghe Chapi.
Làng xóm chỉ có thể tới nhà của ông Âu.
Bởi chỉ còn ông Âu Đàn.
Và làm Chapi cho đến hôm nay.
Nghệ nhân Chamaléa Âu.
Với cây đàn chapi.
Giờ đây đã vượt ra khỏi nương rẫy.
Để biểu diễn trên các sân khấu lớn.
Các ngày hội văn hóa của dân tộc.
Và truyền dạy cho thế hệ trẻ Raglai.
Nhưng giấc mơ về một ngày.
Người Rắc Lây lại chơi Chapi.
Hòa nhịp cùng tiếng rừng, giọng núi.
Luôn cháy bỏng trong ông.
Bởi với ông.
Tiếng đàn chapi.
Là niềm tự hào của người Trắc Lây quê ông.
Là giấc mơ tự do hồn nhiên.
Và đôn hậu.
Như cái nắng, cái gió.
Của đại ngàn xanh thẳm.
Yêu tự do.
Yêu rừng xanh.
Kilendo.
Neda Chapi.
Tôi yêu Chapi.
Không còn cô đơn.
Tôi nghe cha Phi.
Chợt thấy nao lòng.
Về một giấc mơ.